Tại Bến Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, tuyến tàu cao tốc đầu tiên Cần Thơ, Trần Đề, Côn Đảo chính thức được khai trương.
Đây được xem là một thông tin vui cho người dân và du khách miền Tây.
Tuyến Cần Thơ Trần Đề Côn Đảo sẽ bắt đầu phục vụ người dân và du khách chuyến đầu tiên vào ngày 11 tháng 12 năm 2000.
Khởi hành từ bến Ninh Kiều Cần Thơ vào lúc 7 giờ sáng, quay trở lại từ cảng bến Đầm Côn Đảo vào lúc 13 giờ 30 phút.
Giá vé tuyến Cần Thơ Côn Đảo cho hạng phổ thông từ 610.000 đồng một lượt, vé dành cho người già và trẻ em từ 520.000 đồng một lượt.
Còn vé VIP từ 990.000 đồng một lượt, thời gian di chuyển khoảng 3 giờ 30 phút.
Việc tàu cao tốc Cần Thơ Trần Đề Côn Đảo sẽ giúp cho giá vé đi lại giảm hơn một nửa so với đường hàng không.
Đồng thời du khách cũng được ngắm nhìn rất nhiều phong cảnh thiên nhiên tươi đẹp.
Có thêm một lựa chọn mới cho hành khách, thúc đẩy tăng trưởng du lịch cho các địa phương Cần Thơ, Sóc Trăng, Bà Rịa Vũng Tàu.